Trong tương lai, người dân Việt Nam có thể sẽ không còn được thưởng thức bia Sài Gòn.
Thay vào đó sẽ là bia Con Voi của người Thái Lan. Nếu như 53% cổ phần của Tổng công ty bia rượu nước giải khát Sài Gòn.
Rơi vào tay ông chủ Charoen người Thái Lan.
Sau khi nhà nước muốn thoái 53% vốn tại Sabeco trong danh sách các nhà đầu tư đăng ký mua cổ phần.
Xuất hiện cái tên Thái Bev, nhà đầu tư quyết liệt nhất trong thương vụ này.
Sự quyết tâm của Thái Bev xuất phát từ sự hấp dẫn của thị trường bia Việt Nam.
Với hơn 90 triệu dân trong 4 tháng đầu năm 2016, người Việt uống tới hơn 1 tỷ lít bia.
Tương đương với gần 10 triệu lít mỗi ngày.
Năm 1991, tỷ phú Charoen đã từng hợp tác với Carlsberg để phát triển thị phần bia tại Thái Lan.
Chỉ trong vòng vài năm, Thái Bev đã buộc hãng bia Carlsberg phải rút khỏi thị trường Thái Lan.
Nếu về với Thái Bev, Sabeco sẽ có kinh nghiệm thương hiệu bia hàng đầu Thái Lan.
Nhưng cũng cần hết sức cảnh giác trước lịch sử của hãng bia này.